Số lượng các cơ sở kinh doanh lưu trú tại thành phố Đà Nẵng ngày càng tăng cao.
Nếu như năm 2011 chỉ có 260 cơ sở lưu trú thì vào năm 2018 đã tăng lên gần 800 cơ sở.
Với lượng khách du lịch ngày càng tăng cao.
Điều này kéo theo tiềm ẩn nguy cơ các đối tượng lợi dụng thực hiện hành vi vi phạm pháp luật.
Nhất là trong dịp lễ Tết.
Đây là một trong những khách sạn nổi tiếng tại thành phố Đà Nẵng.
Với lượng khách du lịch trong và ngoài nước lưu trú thường xuyên ở mức cao.
Do đó, việc siết chặt hoạt động kinh doanh lưu trú đã được các lực lượng chức năng trên địa bàn hướng dẫn đôn đốc.
Chủ cơ sở lưu trú chấp hành các hoạt động kinh doanh.
Giả soát thông tin khách lưu trú và báo cáo kịp thời về cơ quan công an trên địa bàn để quản lý.
Nhận thức được cái tầm quan trọng của việc khai báo lưu trú.
Nên khách sạn A La Carte tuân thủ rất là nghiêm ngặt.
Cũng như là đúng theo cái yêu cầu từ các cơ quan ban ngành trong cái việc thực hiện khai báo lưu trú.
Từ khi khách nhận phòng.
Thì nhân viên lễ tân sẽ mượn các cái giấy tờ tùy thân của khách như là hộ chiếu hoặc là chứng minh nhân dân.
Để làm thủ tục đăng ký cũng như là chuyển thông tin đến cơ quan công an.
Xác định quận Sơn Trà là một địa bàn trọng điểm về du lịch với lượng khách lưu trú cao nhất thành phố.
Công an Đà Nẵng, đặc biệt là công an quận Sơn Trà.
Đã tăng cường kiểm tra giả soát thông tin lưu trú.
Xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm, góp phần nâng cao ý thức cảnh giác phòng chống tội phạm. Thì là qua kiểm tra.
Theo thống kê của Sở Du lịch thành phố Đà Nẵng.
Chỉ trong dịp Tết Dương lịch 2019, tổng lượng khách lưu trú ước khoảng 77.500 lượt.
Tăng 14,8% so với cùng kỳ năm trước, trong đó chủ yếu là khách nước ngoài.
Việc quản lý chặt chẽ các cơ sở kinh doanh lưu trú không chỉ giúp lành mạnh hóa hoạt động kinh doanh.
Bảo đảm cho du khách đến với Đà Nẵng được an.
Mà còn góp phần bảo đảm an ninh trật tự, ngăn ngừa các loại tội phạm.